Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Công an thành phố phối hợp với 24 quận huyện tổ chức tổng kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ văn hóa xã hội, kinh doanh ngành nghề nhạy cảm, dễ phát sinh tệ nạn xã hội trên địa bàn thành phố.
Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiến hành tổng kiểm tra trấn áp tội phạm, xử lý các cơ sở kinh doanh dịch vụ tiềm ẩn tệ nạn ma túy, mại dâm, cờ bạc, kích dục, nhảy múa thoát y, khiêu dâm trên toàn thành phố.
Ủy ban nhân dân 24 quận huyện cũng được yêu cầu tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm các vi phạm của cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm, dễ phát sinh tệ nạn xã hội, kinh doanh dịch vụ gây ồn, hoạt động sau 24 giờ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Chủ tịch, trưởng công an xã, phường, thị trấn là người chịu trách nhiệm nếu để xảy ra vi phạm pháp luật về tệ nạn ma túy, cờ bạc, mại dâm, kích dục, khiêu dâm, nhảy múa thoát y, kinh doanh quá giờ, gây ồn ào tại các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.